Còn tại Gia Lai, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai cũng vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt giữ đối tượng Trần Quang Quyết, chú tỉnh Con Tum để điều tra làm rõ đường dây mua bán người trái phép sang Campuchia.
Theo điều tra, vì thiếu tiền trả nợ, Quyết lên mạng xã hội đăng tuyển dụng việc làm và có 7 người đã trở thành nạn nhân của Quyết.
Sau khi nắm được thông tin nạn nhân, Quyết liên lạc với nhiều đối tượng, trong đó có Phan Ngọc Đức, chú huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An.
Là người trực tiếp móc nối với các đối tượng ở nước ngoài đưa người vượt biên sang Campuchia để làm việc.
Trước sự điều tra truy xét của cơ quan công an, Quyết đã đến đồn biên phòng Iao, huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai đầu thú.